Người dân trên địa bàn xã Đông Sơn, huyện Yên Thế và xã Nghĩa Hòa, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Không khỏi lo lắng khi mà tuyến đường liên huyện thì bị xuống cấp nghiêm trọng.
Chỉ sau một trận mưa thôi mà đã khiến tuyến đường gần như là bị tê liệt vì trơn trượt và rất nguy hiểm.
Bà con đi qua mỗi lần rất chi là vất vả, khổ.
Nhất là những người công nhân đi làm là đi sớm về khuya.
Lắm hôm về là nhiều người là do trời mưa này là không biết ổ gà nào mà tránh là ngã cả ra.
Nhà ở gần cầu Đông Sơn, đã không ít lần ông Đồng Văn Thá chứng kiến người và phương tiện bị ngã vì đường xuống cấp.
Đây có nhiều người ngã rồi đấy, đi xe máy, xe đạp cũng ngã cả.
Vì đêm hôm đi đường xá như này nó không bảo đảm, không biết thế nào mà lường được.
Tuyến đường này có chiều dài khoảng 3 km.
Trong đó có khoảng 800 mét.
Chạy qua xã Đông Sơn, huyện Yên Thế, còn lại là xã Nghĩa Hòa, huyện Lạng Giang.
Và hiện nay toàn tuyến đều bị xuống cấp, nhiều đoạn bị xuống cấp nghiêm trọng.
Ngoài nguyên nhân từ lâu chưa được tu sửa nâng cấp.
Một nguyên nhân nữa khiến con đường ngày càng xuống cấp là vì xe chở gỗ có trọng tải lớn thường xuyên đi qua đây.
Có hôm nào mà trời mưa to thì nó còn đỡ, còn hôm nào mà mưa dầm gì thì nó ngầu sục bùn lên.
Bệnh thiểu khổ nhục lắm.
Bà con thì ở đây thì ai cũng chẳng muốn nguyện vọng để làm cho cái đường đi cho đỡ khổ.
Trước tốc độ phát triển của các khu dân cư, đây là tuyến đường quan trọng thúc đẩy giao thương giữa hai huyện Lạng Giang và Yên Thế.
Nếu như tình trạng xuống cấp này không sớm được khắc phục.
Thì không chỉ ảnh hưởng tới cuộc sống của người dân mà còn tiềm ẩn nguy cơ cao về mất an toàn giao thông.